Chủ tịch UBND tp Hà Nội vừa ký ban hành 4 quyết định phê duyệt đề án đầu tư xây dựng 4 huyện.
Gia Lâm, Đông Anh, Thanh Trì, Đan Phượng thành quận đến năm hai nghìn hai mươi.
Đây cũng là yêu cầu cần thiết đối với thành phố trực thuộc Trung ương khi phải có tỷ lệ số quận.
Trên tổng số đơn vị hành chính cấp huyện đạt từ 60% trở lên.
Theo đó, Hà Nội phải có 18 quận trở lên.
Tuy nhiên, hiện tại Hà Nội mới chỉ có 12 quận và một thị xã trên 30 đơn vị hành chính cấp huyện.
Đạt 43% đơn vị hành chính đô thị.
Nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố Hà Nội nhiệm kỳ 2015-2020 đã xác định rõ.
Trong nhiệm kỳ tới phải làm tốt công tác quy hoạch và quản lý quy hoạch, xây dựng, quản lý, phát triển đô thị.